Dốc, do vậy việc cứng hóa những tuyến đường giao thông nông thôn còn gặp nhiều khó khăn.
Cuối năm 2017, đơn vị Trung đoàn 141 Sư đoàn 3 Sao Vàng đã về làm công tác dân vận và giúp dân xây dựng đường giao thông nông thôn.
Con đường dài hơn 4 km giờ trở nên khang trang, sạch đẹp và đem niềm vui đến cho bao người dân nơi đây.
Ngày xưa cháu có đường đất đi trơn rồi đi học muộn, mà bây giờ có đường xi măng đi học không muộn ạ.
Cũng cảm ơn bộ đội về giúp dân.
Thì là nhà nước cũng giúp, thì bây giờ thôn làng bây giờ đi lại cũng dễ dàng rồi, thì cảm ơn các cháu và bộ đội và nhà nước.
Con đường từ tại thôn Khuôn Khuông ấy thì là nó có một ý nghĩa vô cùng to lớn đối với Đảng ủy và chính quyền địa phương.
Cũng như là đối với các đơn vị trường ở trên địa bàn xã Nhân Lý.
Và đặc biệt đối với trẻ em mầm non ở thôn Khuôn Khuông thì có một cái tác dụng vô cùng to lớn.
Đó là các em học sinh được đi đến trường.
Trên một con đường rất là an toàn. Một điều rất là vui mừng bởi vì là các em đến trường.
Và trên một con đường an toàn và thân thiện cũng như là đảm bảo an toàn cho các em để đến trường.
Và đặc biệt là các bậc phụ huynh thì rất là vui mừng.
Rất là vui mừng được Đảng, Chính phủ, chính quyền, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân được vinh dự.
Lời mời được chiến sĩ bộ đội đi dân vận làm đường nông thôn.
Chúng tôi nhất là quý hóa, kể cả ngày mưa, nắng mưa, nhất là phấn khởi.
Không chịu, không sợ nắng, sợ mưa, nhất là vui lòng.
Gia đình tôi là có 4 thế hệ nhưng mà rất cảm ơn bây giờ có xe máy đến nhà cửa rồi không có gì.
Hồi xưa tôi mệt lắm, tôi là cựu trưởng thôn ở thôn này mà mệt lắm, toàn đi bộ cổ cổ không có đi đâu.
Bây giờ quá cảm ơn, không có gì cảm ơn, không có gì mà quý hơn độc lập như ngày hôm nay.
Bí thư thôn Khuôn Khuông Lý Văn Hùng vui hơn mọi ngày.
Mọi người tập trung ở đây để nghe bí thư truyền đạt lại cuộc họp quan trọng.
Về báo cáo công tác triển khai làm đường giao thông nông thôn tại thôn.
Anh Ninh Văn Lọ chưa bao giờ vui như thế.
Gia đình anh cùng với rất nhiều người dân trong thôn đã sẵn sàng hiến đất để làm con đường này.
Khi bộ đội về thôn giúp dân làm đường.
Mọi người đã tạo điều kiện tốt nhất cho bộ đội từ chỗ ăn ở, sinh hoạt.
Để các anh an tâm giúp cho nhân dân có một tuyến đường.
Bộ đội rất nhiệt tình giúp dân làm đường.
Dân bản chúng tôi rất phấn khởi.
Chúng tôi rất cảm ơn bộ đội.
Khi có bộ đội quyết định vào đây.
Thì chúng tôi cũng họp với chi bộ.
Và để quán triệt.
Và phân công cho các đảng viên.
Để tuyên truyền trong đảng viên phụ trách khu vực.
Để tuyên truyền cho nhân dân.
Để hiểu được cái lợi ích.
Để làm con đường ở đây.
Để cho tương lai con cháu sau này.
Nên là rất là các đồng chí đảng viên.
Chấp hành làm được tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Để hiểu, để khi bộ đội vào đây là.
Làm được cái con đường cho mình lợi ích trước mắt.
Và lâu dài cho con cháu sau này.
Nên là các đảng viên rất là hoàn thành các nhiệm vụ tuyên truyền cho bà con làm được.
Nhưng hôm nay tôi thấy là về góc độ chi bộ.
Tôi thấy là các đồng chí đảng viên đã làm tròn trách nhiệm.
Để tuyên truyền cho các bà con hiểu được và làm được trong ngày hôm nay.
Có một cái tin vui như thế này.
Là Đảng ủy xã Nhân Lý, chính quyền xã Nhân Lý.
Xong đó là Đảng ủy huyện Chi Lăng, chính quyền xã Chi Lăng.
Đề nghị đến cái phối hợp với cái sư đoàn 3, trung đoàn.
141.

Năm nay là làm cái đoạn đường này là dài 5 km.
Nếu mà làm được cái con đường ấy.
Thì bà con cảm thấy như này.
Tức là bà con rất ủng hộ.
Mà lại rất nhiệt tình.
Kể cả góp công góp sức.
Góp công góp sức.
Mà làm được cái con đường ấy.
Thì cảm ơn Đảng, chính quyền là nhiều.
Mà cũng bao đời nay rồi.
Thì mới có cái cuộc như hôm nay.
Cuối năm 2017, đầu năm 2018.
Thì cũng với tinh thần đó.
Thì cũng được sự quan tâm của trung đoàn.

Đoàn 3 cũng như là của.
Huyện ủy, hội đồng dân, ủy ban huyện.
Thì đến và đầu tư.
Cũng như là hỗ trợ dân vận.
Là một tuyến đường cho chúng tôi.
Mà thôn Khuông Khuông.
Một thôn đặc biệt khó khăn.
Thì đến nay.
Trong thời gian gần một tháng thi công.
Đường bê tông nông thôn.
Thì đây là điều kiện rất tốt.
Để thôn Khuôn Khuông nói chung.
Cũng như địa bàn bà con nhân dân.
Xã Nhân Lý.
Sẽ có điều kiện hơn.
Để phát triển từng bước.
Xóa giảm nghèo.

Thực hiện phong trào thi đua Đoàn Sao Vàng chung sức xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt quan tâm đến các đơn vị trên địa bàn đóng quân.
Thì lãnh đạo chỉ huy sư đoàn 3 Sao Vàng.
Đã tổ chức triển khai kế hoạch từ đầu năm.
và cán bộ chính trị chung đoàn một trăm bốn mươi một
Đã thực hiện kế hoạch.
Của chỉ huy sư đoàn 3.
Giao nhiệm vụ tại thôn Khuôn Khuông.
Xã Nhân Lý là một thôn đặc biệt khó khăn.
Để tổ chức thực hiện giúp bà con thi công 2 km.
Đường giao thông liên thôn.
Nối liền từ trung tâm xã.
Đến địa bàn của thôn Khuôn Khuông.
Xã Nhân Lý, huyện Chi Lăng.
Đến nay đơn vị đã thi công được
một ba trăm năm mươi m đường bê tông
Với mặt rộng 3 m và chiều cao 16 cm.
Cùng khối lượng công việc.
Mặc dù trong điều kiện mưa rét kéo dài.
Bà con lấy nước giúp đơn vị thi công.
Còn khó khăn, phải vận chuyển nước.
Km mới tới được.
Các điểm máy thi công cùng với đơn vị.
Và trong điều kiện như vậy.
Cùng sự nỗ lực của tập thể cán bộ chiến sĩ.
Sự quyết tâm của bà con nhân dân.
Và sự quan tâm giúp đỡ của cấp ủy.
Chính quyền địa phương, đặc biệt là.
Sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo thường xuyên.
Của chỉ huy sư đoàn và chỉ huy trung đoàn thì.
Trung đoàn 141 đã thực hiện tốt công tác dân vận.
Tại địa bàn thôn Khôn Khuông.
Xã Nhân Lý, huyện Chi Lăng.
Góp phần xây dựng hậu phương quân đội.
Và góp phần thực hiện tốt chức năng.
Của đội quân công tác của quân đội.
Thôn Khuôn Khuông là một trong hai thôn.
Đặc biệt khó khăn của xã Nhân Lý.
Huyện Tri Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Có được những con đường rộng đẹp và khang trang.
Như thế này là niềm mơ ước bao đời nay.
Của 37 hộ dân của thôn.
Đến nay thì niềm mơ ước đã trở thành hiện thực.
Bởi bộ đội về cùng giúp dân làm đường.
Con đường đã hoàn thành, chưa được đặt tên.
Thế nhưng đồng bào dân tộc Nùng nơi đây.
Vẫn gọi nó là con đường hạnh phúc.
Điểm sáng trong xây dựng giao thông nông thôn.
Huyện Tri Lăng đã được nhân rộng ra toàn tỉnh.
Trở thành phong trào chung tay xây dựng.
Giao thông nông thôn là kết quả của việc.
Thực hiện đề án phát triển giao thông nông thôn.
tại ngạc sơn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Được cụ thể hóa bằng văn bản chỉ đạo điều hành.
Hướng dẫn tổ chức thực hiện.
Đến 2.311 thôn bản, khu phố.

Đến cán bộ của 11 phòng kinh tế hạ tầng.
Phòng quản lý đô thị thành phố.
Văn phòng điều phối xây dựng nông thôn mới huyện tỉnh.
Và các cán bộ sở ban ngành có liên quan.
Hướng dẫn các huyện thành phố.
Thực hiện triển khai các bước tiếp theo.
Để thực hiện có hiệu quả.
Đề án phát triển giao thông nông thôn.
Nhờ việc quan tâm đẩy mạnh.
Xây dựng hệ thống hạ tầng giao thông.
Trong đó có giao thông nông thôn.
Đã tác động đến hoạt động vận tải hành khách.
Hàng hóa và vận tải nông sản trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
ngày càng thuận lợi.
Đến nay, hệ thống phương tiện của tỉnh.
Cơ bản đáp ứng được nhu cầu của hành khách.
với mức tăng trưởng nhanh, giảm tai nạn giao thông.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Trên địa bàn.
Trong đó có các huyện thị xã.
Miền núi khó khăn của tỉnh Lạng Sơn. Chúng tôi cũng có cái đề án phát triển giao thông.
Để huy động nguồn lực trong nhân dân, nguồn lực trong dân thì chiếm khoảng được 30%.
Chúng tôi đã hoàn thành.
Được khoảng trên 300 km đường.
Đây cũng là một thành tích đáng kể.
Nó đi vào cuộc sống của người dân.
Đề án này thực sự bây giờ là đi vào cuộc sống của người dân.
Người dân rất là mong mỏi.
Cũng là thấy là phấn khởi.
Mong là những năm tiếp theo đề án.
Sẽ phát huy cao.
Kết quả của đề án là huy động được.
Tổng nguồn kinh phí ngân sách tỉnh hỗ trợ.
Cho đề án 40,56 tỷ đồng.
Trong đó mở mới đường giao thông nông thôn.
Được 56 km.
Sửa chữa duy tu nền mặt đường được hơn 4.300 km.
Phát quang tầm nhìn.
Hơn 4.800 m hai.
Làm mặt đường bê tông xi măng.
hơn 456 km.
Số xi măng sử dụng hơn 56 tấn.
Số công huy động gần 225 công.
Nhân dân đóng góp bằng tiền.
được hơn 35 triệu đồng.
Khai thác đá cát sỏi.
Và hiến đất làm đường hơn 100 mét vuông.
Góp phần nâng tỷ lệ cứng hóa đường đến trung tâm xã.
Đạt hơn 73.
Đạt và vượt chỉ tiêu đề ra.
hoàn thành mục tiêu năm hai nghìn mười bảy
Của đề án phát triển giao thông nông thôn.
Hoàn thành nhiệm vụ trọng tâm cứng hóa.
Được hơn 400 km đường giao thông nông thôn.
Và hoàn thành tiêu chí số 2.
Về giao thông của 14 trên 14 xã.
Điểm trong xây dựng nông thôn mới.
về đích năm hai nghìn mười bảy
Hệ thống giao thông nông thôn Lạng Sơn.
Được triển khai thành công nhờ sự đồng thuận.
Của mỗi người dân chủ động hiến đất góp công.
Không chỉ tạo điều kiện thuận lợi.
Cho phát triển kinh tế, nâng cao đời sống.
Của người dân mà còn góp phần đẩy nhanh.
Tiến độ xây dựng nông thôn mới.
Là điểm sáng trong phong trào phát triển.
Giao thông nông thôn của địa phương trong thời gian qua.
Cũng như bước vào giai đoạn mới.
Xây dựng nông thôn mới trong thời kỳ mới.
Đang đặt ra nhiều vấn đề cần tập trung.
Nhiều nguồn lực của cả nước và nhân dân.
Giải quyết nhiều vấn đề cấp bách, đồng thời tạo ra.
Cho những giai đoạn tiếp theo.
Trong đó có việc phát triển và hoàn thiện.
Kết cấu hạ tầng giao thông nông thôn.
Là những nhiệm vụ chính trị quan trọng hàng đầu.
Những chủ trương đúng đắn của Đảng và Nhà nước.
Quyết tâm cao của chính phủ, bộ ngành và các địa phương.
Kết cấu hạ tầng giao thông nông thôn.
Chắc chắn sẽ có những phát triển mới.
Góp phần đưa đất nước bước vào giai đoạn mới.
Giai đoạn của công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Góp phần thực hiện thắng lợi chiến lược.
Phát triển giao thông nông thôn đến năm 2000.
Tầm nhìn đến năm 2030 tại Việt Nam.
Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Xin được tạm dừng. Mọi thông tin.
Quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Giao thông kết nối, phòng kinh tế.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71.
Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email giao thông kết nối.thng@gmail.com.